Cánh mày râu thường cho rằng chuyện ấy càng lâu càng chứng tỏ sức mạnh đàn ông.
Thực tế có đúng không? Lâu là bao nhiêu? Mấy phút là lý tưởng? Mời bạn cùng tìm hiểu.
Làm lâu mới chứng tỏ bản lĩnh đàn ông.
Có thể bạn đã gặp ở đâu đó trong một tiệc nhậu hay bên một bàn trà, nhóm quý ông thi nhau nổ.
Đại loại là em nào đã gặp tớ một lần thì không còn nghĩ đến ai khác nữa.
Vì tớ cho nàng mê mẩn từ 45 phút đến 1 giờ.
Tôi bình thường là phải 30 phút mới xuất binh, còn muốn hơn là cho em ngây ngất đến 40 phút.
Mình có nhanh lắm cũng phải nửa giờ đạn mới rời nòng.
Em trung bình là 20 phút mới hạ màn.
Bởi vậy, không ít người đã tìm mọi cách để phá kỷ lục của mình.
Phấn đấu đạt ngưỡng thời gian thật lâu để chứng tỏ năng lực đàn ông và chinh phục người tình.
Thực tế thế nào? Các chuyên gia về tình dục học cho biết.
Trên thực tế thì cố gắng của cánh mày râu giỏi lắm cũng chỉ đạt ngưỡng 20.
Đến 25 phút. Đa số những người được hỏi về thời gian quan hệ.
Đều phóng đại khả năng của mình lâu gấp 2 đến 3 lần thực tế.
Theo các nhà khoa học thì yêu quá lâu sẽ có hại cho sức khỏe của cả đôi bạn tình.
Bởi yêu lâu, tần số cọ sát nhiều khiến cho cậu nhỏ và cô bé đều bị tổn thương.
Khi đã qua giai đoạn cao trào, cô bé thường khô cạn.
Nếu cậu nhỏ vẫn tiếp tục ra vào sẽ gây đau rát, chảy sức cho cả hai.
Bạn gái bị tổn thương vùng kín rất dễ bị viêm nhiễm sau khi quan hệ.
Bạn trai thì viêm niệu đạo và tuyến tiền liệt.
Thế là những ngày sau, người vợ có thể tìm cách từ chối gặp gỡ vì đau và sợ.
Trong khi yêu, cơ quan sinh dục ở trạng thái sung huyết cao độ từ lúc hưng phấn đến lúc cao trào.
Cơ bắp căng phồng, tim đập nhanh, cơ tim co bóp mạnh, áp huyết tăng cao.
Hô hấp sâu và nhanh, ra mồ hôi nhiều nên năng lượng có thể bị tiêu hao nhiều.
Cơ thể bị suy kiệt vì mất sức sẽ dẫn tới đột quỵ.
Yêu lâu sẽ khiến cả hai mệt mỏi, chán nản.
Nhưng điều nguy hại nhất là sau những lần sau, bạn gái sẽ sợ hãi và tìm cách từ chối gặp gỡ người hùng.
Mấy phút là lý tưởng nhất.
Theo các chuyên gia nam học, nếu bạn trai duy trì thời gian xâm nhập được từ 5 đến 7 phút là quá ổn rồi.
Bởi đây là thời gian trung bình kha khá của số đàn ông trên toàn thế giới đạt được.
Sức khỏe con người và sự giao lưu trong chuyện ấy là có giới hạn.
Cho nên phái mạnh không cần nghe theo những câu chuyện nổ của đàn ông mà cố để rồi bị kiệt sức.
Mỗi cặp đôi có khả năng và thói quen yêu riêng.
Không cần theo một tiêu chuẩn nhất định nào đấy cho chuyện ấy về thời gian.
Nhiều nghiên cứu cho biết thời gian trung bình cho một cuộc yêu phổ biến như sau.
Khúc dạo đầu, chuyện trò, ôm ấp, vuốt ve, massage nên từ 5 đến 30 phút.
Không nên ít hơn 5 phút vì bạn tình chưa hứng khởi, cũng không nên quá 30 phút vì đã qua mất cao trào.
Thời gian xung trận tính từ khi cầu nhỏ đưa vào trong cổ bé cho đến lúc xuất binh.
Lý tưởng nhất là từ 5 đến 15 phút.
Tuy nhiên, trên thực tế thường gặp, các mức thời gian lâm trận của các cặp đôi.
Từ thấp đến cao như.
Sau. Sau 1 phút đã xuất tinh gọi là yếu, là xuất tinh sớm.
Chỉ được dưới 3 phút, quá ngắn, khó có thể thỏa mãn nhu cầu của cả đôi bạn.
Từ 3 đến 7 phút, đây là mức trung bình của rất nhiều người.
Trong thời gian này, bạn gái có thể đã lên đỉnh được 2 đến 3 lần.
Từ 7 đến 15 phút là thời gian lý tưởng cho bất kỳ một cuộc yêu nào trên thế giới.
Với thời gian này, cả hai đều lên đỉnh và đạt được cực khoái, là thời gian lý tưởng.
Cho phụ nữ lên đỉnh từ 2 đến 3 lần.
Hơn 15 phút được xem là quá lâu.
Thời gian quan hệ mà quá 15 phút là biểu hiện của các bệnh lý.
Hoặc bạn trai đã sử dụng thuốc kéo dài chuyện ấy.
Kết thúc, bạn nên ôm ấp, âu yếm bạn tình khoảng 5 đến 10 phút hoặc hơn.
Đây là thời gian các cặp đôi hưởng dư âm của cực khoái.
Bạn hãy cùng bạn tình quyến luyến để hưởng cảm xúc được yêu thương.
Bạn đừng vội vã đi tắm ngay hay lăn ra ngủ.
Vì làm như thế sẽ khiến bạn tình cảm thấy cô đơn. Quý vị và các bạn đang theo dõi những.
Thông tin y tế mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, yếu sinh lý và xuất tinh sớm.
Là hai hiện tượng rối loạn sinh lý thường gặp ở nam giới.
Thực tế, vẫn còn nhiều người bị nhầm lẫn giữa xuất tinh sớm và yếu sinh lý.
Khiến cho việc điều trị thất bại và bệnh ngày càng trầm trọng hơn.
Dưới đây là những tư vấn chuyên môn bởi thạc sĩ bác sĩ Võ Thiện Ngôn.
Bác sĩ ngoại tiết niệu, khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec.
Trước hết, yếu sinh lý là bệnh lý khó nói.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống tình dục của nam giới.
Là tình trạng dương vật khó cứng hoặc chỉ có thể cương cứng trong thời gian ngắn.
Làm mất hứng cuộc yêu, yếu sinh lý có thể dẫn đến vô sinh nếu không được điều trị sớm.
Một người nam giới bị yếu sinh lý sẽ có các dấu hiệu như sau.
Giảm ham muốn tình dục, quan hệ không có cảm giác.
Rối loạn khả năng cương dương, dương vật không có khả năng cương cứng.
Hoặc chỉ cương cứng được trong thời gian ngắn.
Khi quan hệ lại thì sẽ không thể cương cứng được nữa.
Quan hệ tình dục không mang đến cảm giác thỏa mãn.
Xuất hiện các cảm giác đau nhức khi cương dương và xuất tinh.
Trong cuộc sống, có rất nhiều nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Khiến cho nam giới mắc phải bệnh yếu sinh lý.
Đầu tiên, có thể là do tuổi tác, tâm lý căng thẳng, stress, áp lực quá lâu.
Người bệnh có thói quen lạm dụng các loại chất kích thích như bia, rượu, thuốc lá, các chất gây ảo giác.
Nguyên nhân thứ hai có thể do các nguyên nhân bệnh lý trước đó mà người bệnh mắc phải.
Như suy thận.
Tiểu đường, quai bị hay các bệnh liên quan đến cơ quan sinh dục.
Ngoài ra cũng có thể là do tác dụng của một số loại thuốc điều trị bệnh khác.
Hoặc do di chứng của phẫu thuật cắt bao quy đầu.
Ở mặt khác, xuất tinh sớm là gì?
Thực tế cho thấy, xuất tinh sớm là sự tăng nhạy cảm của đầu dương vật.
Khiến cho bản thân quá trình lên đỉnh của nam giới ngắn hơn bình thường.
Tuy nhiên, người nam giới khi quan hệ vẫn có ham muốn tình dục.
Dương vật có đủ độ cương cứng để tiến hành giao hợp.
Nhưng lại xuất tinh quá nhanh trước thời điểm xuất tinh.
Không tự kiểm soát được thời gian xuất tinh khi quan hệ.
Nhiều trường hợp, chỉ cần bị kích thích bởi một nụ hôn sâu.
Hoặc dương vật chưa cho vào đến âm đạo đã xuất tinh.
Khi nghiên cứu về tình trạng xuất tinh sớm.
Các nhà khoa học cho rằng tình trạng này có mối liên quan mật thiết.
Với bệnh trầm cảm ở nam giới, mà trong đó xuất tinh sớm được xem.
Như một trong số các dấu hiệu cảnh báo.
Nếu tình trạng xuất tinh sớm tiếp tục kéo dài.
Thì khả năng hạnh phúc gia đình cũng như sự viên mãn trong hôn nhân.
Sẽ gặp phải vấn đề lớn.
Vậy, xuất tinh sớm có phải là yếu sinh lý hay không?
Hiện nay, nhiều người vẫn bị nhầm lẫn giữa hai khái niệm này.
Dẫn đến sự thất bại trong điều trị và tình trạng bệnh ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Những người bị yếu sinh lý cũng có trường hợp kèm theo triệu chứng xuất tinh sớm.
Nhưng những người bị xuất tinh sớm lại vẫn có thể tìm được khoái cảm trong quan hệ.
Và không bị suy giảm ham muốn tình dục thì không thể bị coi là yếu sinh lý.
Xét theo y học, xuất tinh sớm là một bệnh lý độc lập.
Người nam giới bị xuất tinh sớm vẫn có khả năng tác động giúp bạn tình thỏa mãn khi quan hệ.
Và khả năng đáp ứng nhu cầu tình dục của bản thân.
Việc đánh giá xuất tinh sớm cần được đánh giá dưới góc độ khoa học.
Nếu phát hiện và điều trị đúng phương pháp, sẽ có khả năng khỏi hoàn toàn.
Bệnh lý này hoàn toàn không làm giảm đi sự nam tính hay khả năng sinh sản của người bệnh.
Về bản chất, yếu sinh lý và xuất tinh sớm hoàn toàn độc lập với nhau.
Chính vì thế, cần tìm hiểu và phân biệt rõ hai khái niệm.
Để tìm ra phương pháp điều trị đúng, cải thiện đời sống tình dục hiệu quả.
Phải làm gì khi bị yếu sinh lý và xuất tinh sớm?
Hiện nay, với sự phát triển của y học, xuất tinh sớm hoàn toàn có thể điều trị rứt điểm.
Bằng cách kết hợp sử dụng thuốc với các liệu pháp tâm lý.
Khi bị xuất tinh sớm hay yếu sinh lý, người bệnh cần mạnh dạn tìm đến bác sĩ.
Để được thăm khám và điều trị nếu cần thiết.
Một số phương pháp giúp nam giới cải thiện sức khỏe, tinh thần thoải mái.
Để có thể đủ tự tin, thể hiện bản lĩnh đàn ông của mình trong chốn phòng the.
Đó là tăng cường bổ sung các chất dinh dưỡng, thực phẩm giàu vitamin E và hoa quả.
Từ bỏ thói quen hút thuốc lá và sử dụng các chất kích thích như bia, rượu.
Tập luyện thể dục thể thao hàng ngày để nâng cao sức khỏe, giải tỏa căng thẳng và stress.
Lên kế hoạch làm việc, nghỉ ngơi hợp lý giúp cho máu lưu thông dễ dàng.
Trên thực tế, không phải tất cả các vấn đề liên quan đến dương vật đều có thể phòng tránh được.
Tuy nhiên, việc thăm khám sức khỏe định kỳ là phương pháp phòng và bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Cũng như sớm phát hiện những bất thường để có phương pháp điều trị thích hợp và kịp thời.